Mọi đối tượng vẫn được kiểm tra, nếu có triệu chứng không cho bay, như vậy không gây áp lực cho địa phương và người dân có thể tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Cùng với thành phố Hà Nội, hiện nay đã có một số địa phương khác như Hải Phòng, Thừa Thiên Huế.
Cho phép hành khách từ tp hcm đủ điều kiện sẽ thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú.
Tuy nhiên, yêu cầu chung giữa các tỉnh thành phố hiện nay vẫn chưa thống nhất.
Theo cư dân mạng, việc này đã gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Nhiều ý kiến cho rằng cần có quyết định chung để thống nhất việc áp dụng các điều kiện như nhau.
Với khách đi máy bay tại tất cả các sân bay trên cả nước.
Vấn đề này cần có quy định chung của các bộ để thống nhất trong cả nước.
Tránh tình trạng mỗi nơi một kiểu vừa gây khó cho hàng không, vừa gây khó cho hành khách.
Bộ Giao thông Vận tải nên có quy định áp dụng chung cho tất cả các tỉnh.
Chứ không nên mỗi nơi một chính sách khác nhau gây khó khăn cho người dân.
Cách chọn mở cửa hiện đang phụ thuộc vào khả năng y tế về kiểm soát dịch bệnh của từng địa phương.
Tuy nhiên cách nào thì cách, cần phải ngăn chặn tối đa khả năng gây bùng dịch của hành khách.
Đối với nơi đến.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu việc lưu thông và giao thông vận tải.
Phải thực hiện thống nhất trên toàn quốc.
Cả hàng không, đường sắt, đường thủy, đường bộ, các địa phương theo điều tiết chung.
Không ban hành giấy phép con, không cắt cứ, không chia cắt.
Thận trọng, không chủ quan, nhưng phải làm, có bước đi có lộ trình là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Đây cũng là mong mỏi của cư dân mạng để nhanh chóng trở lại cuộc sống.
Khôi phục sản xuất trong trạng thái thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập đến trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, các dự án được đầu tư từ nguồn vốn đầu tư công.
Thì đều có mục tiêu chung, đó là phục vụ cho nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Do đó khi rơi vào tình trạng chậm tiến độ thì không chỉ ảnh hưởng đến quá trình phát triển của địa phương.
Mà còn làm giảm hiệu quả nguồn vốn đầu tư.
Đặc biệt là đối với các dự án giao thông chậm tiến độ do công tác giải phóng mặt bằng chậm trễ.
Còn gây nên tình trạng đội vốn, tăng tổng mức đầu tư.
Từ đầu năm tới nay thì giải ngân vốn đầu tư công tại nhiều bộ ngành địa phương tiếp tục chậm.
Ngoài các nguyên nhân cộng hưởng như là dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Và giá cả vật liệu xây dựng tăng.
Thì giải phóng mặt bằng vẫn được nêu ra như là một trong những nguyên nhân cản trở nhiều nhất.
Tới tiến độ thực hiện nhiều công trình giao thông.
Ghi nhận tại một tuyến đường thuộc quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Dự án mở rộng đường Vũ Trọng Phụng, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Những công đoạn cuối cùng đang được đơn vị thi công gấp rút hoàn thành.
Tuy nhiên, đến nay dự án đã bị chậm tiến độ hơn một năm.
Nguyên nhân được đưa ra là công tác giải phóng mặt bằng đang gặp vướng mắc.
Khi vẫn còn 3 hộ dân chưa thể di rời.
Thì nằm trong cái phần diện tích đất của dự án nhà ở kết hợp văn phòng của công ty cổ phần tu bổ di tích Trung ương Vina Zemon. Đối với cái phần đất này nằm trong dự án thì dự án phải tiến hành là thỏa thuận và thu hồi. Tuy nhiên là cho đến nay thì cái việc thỏa thuận giữa đơn vị chủ đầu tư là công ty cổ.
Với người dân là chưa xong.
Cái vướng mắc này thì nó ngoài cái thẩm quyền của quận Thanh Xuân.
Do đó là quận Thanh Xuân cũng đã có cái báo cáo lên Ủy ban thành phố.
Và được Ủy ban thành phố giao cho Sở Tài nguyên Môi trường để tham mưu và tháo gỡ.
Tôi mong muốn rằng là như này này.
Là Ủy ban nhân dân quận, cấp chính quyền.
làm việc với ủy ban nhân dân quận
Tư và người dân.
Để có một cái bản cam kết ba bên.
Để đi đến một cái thống nhất.
Để phương án đền bù hài hòa nhất cho người dân.
Cho nên là đấy là cái mong muốn mà vẻn vẹn nhất.
Và chúng tôi được sớm di rời.
Để cho con đường này hoàn thành.
Và thứ hai nữa là gia đình được ổn định cuộc sống.
Do không thể để tiến độ công trình kéo dài thêm được nữa.
Thì đơn vị thi công đã đưa ra phương án.
Là sẽ uốn cong toàn bộ hệ thống.
Kỹ thuật ngầm đi vòng qua ba ngôi nhà.
Vẫn còn đang trong vướng mắc.
Tuy nhiên thì đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Vì khi tháng 11 tuyến đường hoàn thành.
Thì chính vị trí của ba ngôi nhà này.
Sẽ tạo thành một điểm thắt về giao thông.
Gây ùn tắc giao thông trên toàn tuyến.
Vướng mắc bất cập từ công tác giải phóng mặt bằng.
Đang gây ảnh hưởng lớn đến tiến độ.
Các dự án giao thông đường bộ thì đã rõ.
Đối với các công trình lớn, trọng điểm.
Như dự án tuyến đường sắt đô thị số 3.
Của thành phố Hà Nội.
Những vướng mắc kéo dài về giải phóng mặt bằng.
Tại vị trí xây dựng các ga ngầm.
S11 và S12.
Cũng khiến dự án phải điều chỉnh thời gian.
Và kinh phí của các gói thầu.
Nhà thầu phải giãn tiến độ.
Thậm chí tạm dừng thi công.
Cái giải phóng mặt bằng là muôn thuở.
Nguyên nhân muôn thuở.
Không phải công trình hạ tầng này.
Mà rất nhiều công trình như thế.
Kể cả đường bộ quốc gia cũng như thế.
Ví dụ như cái con đường.
Mà đang làm hiện nay.
Là.
và làm đường giao tốc
Bắc Nam chẳng hạn.
Cũng có một số dự án phải dừng.
Mà các nhà đầu tư, các nhà xây dựng cơ bản.
Biết trước cái việc đó.
Mà không làm đến nơi đến chốn.
Rồi đây rất nhiều công trình khác.
Cũng phải liên quan là giải quyết mặt bằng.
Thí dụ như là.
Làm vành đai 4 chẳng hạn.
Rồi thì là các cái cầu.
Rồi qua sông Hồng.
Sẽ vướng mắc rất nhiều cái khó khăn nhất.
Của các cái nhà quản lý.
Trên địa bàn thành phố là vấn đề giải phóng mặt bằng.
Các chuyên gia về luật cho rằng.
Không chỉ giảm hiệu quả nguồn vốn đầu tư công.
Ảnh hưởng đến tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
Tình trạng chậm trễ trong công tác giải phóng mặt bằng.
Còn dẫn đến các khiếu kiện phức tạp.
Do chênh lệch giá đền bù.
Tình trạng một dự án.
Hai chính sách đền bù.
Khiến việc xử lý gặp nhiều khó khăn, kéo dài.
Dẫn đến ảnh hưởng tiến độ các dự án.
Đến khi mà giải phóng bằng.
Thì chủ đầu tư hoặc là nhà nước thu hồi.
Hai đề án.
Nếu mà khi mà nhà nước thu hồi.
Theo quy định của pháp luật.
Bảng giá của nhà nước pháp luật đấy.
Vào bảng giá đấy.
Thì nó lại thấp hơn so với việc.
Mà để dự án doanh nghiệp họ thu hồi.
Họ đền bù giải phóng cho dân.
Ngoài ra nữa thì pháp luật.
Thì một số địa phương.
Các dự án thu hồi.
Thì họ lại không có các cái quỹ.
Để liên quan đến việc bồi thường.
Giải phóng mặt bằng.
Hoặc như là các cái chính sách xây dựng.
Của các cái đội tư vấn.
Liên quan đến giá.
Thì họ lại không độc lập.
Trong ban giải phóng mặt bằng đấy.
Thì họ lại căn cứ vào các quy định của pháp luật.
Bằng cái bảng không giá của nhà nước.
Thì họ lại lên một cái phương án thu hồi.
Họ không tính đến cái điểm trượt giá.
cũng như không tính đến các vấn đề
Phải hỗ trợ người dân.
Liên quan đến vấn đề.
Là phải ở tái định cư cho người ta.
Pháp luật bất cập bị chồng chéo.
Trong công tác như là bồi thường giải phóng mặt bằng.
Dẫn đến rất nhiều trường hợp.
Các vụ kiện tụng kéo dài tranh chấp như bây giờ.
Từ thực tế trên.
Các chuyên gia pháp lý cho rằng.
Việc sửa đổi luật đất đai.
Cần được chú trọng tháo gỡ tận gốc.
Vướng mắc về giải phóng mặt bằng.
Theo đó, đối với các dự án.
Phải thu hồi đất.
Liên quan đến công trình trọng điểm quốc gia.
Hoặc các công trình phục vụ.
Cho việc phát triển kinh tế xã hội.
Sử dụng vốn đầu tư công.
Thì nên quy định do cơ quan nhà nước.
Ra quyết định thu hồi.
Quy định phương án bồi thường.
Tái định cư.
Và đứng ra thu hồi.
Thực hiện đền bù.
Giải phóng mặt bằng.
Theo một cơ chế thống nhất.
Tránh tình trạng trồng chéo.
Trong công tác giải phóng mặt bằng.
Từ đó dẫn đến các hệ lụy không đáng có.
Thưa quý vị và các bạn.
Vận tải hành khách đường bộ.
Chính thức được thí điểm mở lại.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại.
Của người dân trước tình hình mới.
Sau nhiều tháng phải tạm ngừng hoạt động.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thì việc Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép mở lại hoạt động vận tải.
Hành khách đường bộ liên tỉnh.
Mặc dù mới chỉ bước đầu thí điểm.
Nhưng đây cũng là một tín hiệu vui.
Đối với các doanh nghiệp vận tải.
Tuy nhiên, việc triển khai mở lại vận tải xe khách.
Trong thực tế sẽ phụ thuộc rất lớn.
Vào các địa phương.
Và trong quá trình thí điểm.
Thì các cơ quan chức năng, các doanh nghiệp vận tải.
Và hành khách cần phải có sự chuẩn bị kỹ càng.
Tuân thủ các nguyên tắc ra sao?
Để từng bước phục hồi việc kinh doanh.
Đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân.
Nhưng cũng vẫn phải đảm bảo giữ vững thành quả.
Phòng chống dịch.
Đây sẽ là nội dung mà Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ trao đổi với khách mời trường quay.
Đó là ông Nguyễn Văn Quyền.
Chủ tịch Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
và trước khi bắt đầu cuộc trao đổi
Thì xin mời ông cùng quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn clip ngắn.
Theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Việc tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Đảm bảo thích ứng, an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Được thí điểm từ ngày 13 tháng 10 năm 2021.
Đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Tương tự như lĩnh vực hàng không cách đây ít ngày.
Việc thí điểm khởi động lại vận tải hành khách đường bộ.
Nhằm đánh giá và điều chỉnh bổ sung.
Cho phù hợp với thực tế giai đoạn tiếp theo.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu trong thời gian thí điểm.
Doanh nghiệp vận tải thực hiện tối thiểu 5.
Và tối đa không vượt quá 30% số chuyến.
Trong 7 ngày của đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Không áp dụng giãn cách đối với xe dường nằm.
Đối với các địa phương nguy cơ thấp và bình thường.
Đến địa phương khu vực có nguy cơ tương đương.
Thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Cũng như hành khách đều phải đáp ứng được.
Những quy định rất nghiêm ngặt.
Vâng, thưa ông, như vậy là cùng với ngành hàng không.
Đã khởi động lại hoạt động thì bắt đầu từ ngày hôm nay.
Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh đường bộ.
Thì cũng đã được mở cửa trở lại.
Rõ ràng đây là một tín hiệu vui đối với các doanh nghiệp vận tải.
Và đối với người dân thì đây cũng là một bước đi.
Rất là quan trọng và cần thiết để có thể là đáp ứng được.
Nhu cầu đi lại của người dân.
Về ý nghĩa và về thời điểm đưa ra quyết định này.
Ông đánh giá như thế nào ạ?
Các đơn vị vận tải cũng như là các đơn vị về bến xe.
Thì là rất là phấn khởi trước cái quyết định của Thủ tướng.
Cũng như của Bộ Giao thông vận tải.
Đã cho phép cái hoạt động vận tải hành khách bằng ô tô.
Được hoạt động trở lại từ ngày hôm nay.
Và các cái đơn vị vận tải thì đang rất tích cực chuẩn bị.
Thực hiện cái chủ trương của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Đây là một cái việc có một cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Đối với các đơn vị ngành vận tải.
Thì được hoạt động trở lại sau 4 tháng tạm ngưng.
Và cũng rất là có ý nghĩa.
Trong cái việc chúng ta giải quyết cái nhu cầu đi lại của hành khách.
Giải quyết vấn đề về lực lượng lao động.
Lưu thông về các cái trung tâm kinh tế.
Rồi các cái nhu cầu đi lại khác của nhân dân.
Thưa ông, mặc dù là Bộ Giao thông Vận tải.
Đã cho phép hoạt động vận tải liên tỉnh trở lại.
Nhưng mà điều mà các doanh nghiệp bây giờ đang rất là lo lắng.
Đó là quy định cụ thể ở từng địa phương.
Thì lại chưa có sự thống nhất.
Do đó thì có thể gây ra khó khăn cho các doanh nghiệp.
Cụ thể đó là gì ạ thưa ông?
Hiện nay cái việc mà triển khai thực hiện.
Chủ trương của Chính phủ.
Cũng như của Bộ Giao thông Vận tải.
Ở các cái khu vực ấy thì đang có cái mức độ khác nhau.
Ví dụ như là cái khu vực chỗ Thái Nguyên.
Với các cái tỉnh về Đông Bắc Bộ.
Các cái tỉnh là đồng bằng phía Bắc.
Thì triển khai được tương đối là khá hơn.
Được khoảng 30% số tuyến và số chuyến xe hoạt động.
Tuy nhiên là khu vực Hà Nội.
Mà nối với các cái tỉnh là đồng bằng Bắc Bộ.
Cũng như là khu vực Tây Bắc, Đông Bắc.
Thì hiện nay vẫn đang chờ chủ trương.
Của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Khu vực phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh.
Nối với các tỉnh.
Thì cũng hoạt động được khoảng 10%.
Thế còn ở khu vực miền Trung.
Đà Nẵng rồi Khánh Hòa.
Đối với các tỉnh thì hiện nay.
Vẫn đang trong cái giai đoạn là trao đổi ý kiến.
Để thống nhất giữa các sở giao thông vận tải.
Thì hiện nay.
Mới từng bước là triển khai thực hiện.
Thực tiễn thôi.
Mới đây thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã yêu cầu.
Trong bối cảnh tình hình mới thì.
Phải tránh toàn bộ việc là cát cứ giữa các địa phương.
Như vậy rõ ràng là sự thống nhất.
Giữa các địa phương và các bộ ngành.
Thì là điều vô cùng cần thiết.
Vậy theo ông, trong thời gian thực hiện thí điểm.
Thì các địa phương và các cơ quan quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực này cần phải có sự thống nhất như thế nào?
Để có thể là đảm bảo vừa an toàn phòng chống dịch.
Vừa phục hồi phát triển hoạt động vận tải kinh doanh.
Nhưng mà cũng vừa đảm bảo được.
Linh hoạt với đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân ạ?
Cái hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cũng như là của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì cũng khá là chi tiết.
Các cái đơn vị là cũng chấp hành rất là nghiêm chỉnh.
Các cái quy định của Bộ Giao thông và Bộ Y tế.
Tuy nhiên thì hiện nay đấy.
Về phía các đơn vị vận tải.
Nhất là ở các cái đơn vị.
Mà ở cái khu vực là vùng xanh và vùng vàng.
Thì cái tỷ lệ mà anh em lái xe.
Đã tiêm đủ hai mũi.
Cũng chưa đáp ứng được cái yêu cầu.
Cho nên phải đang tích cực chuẩn bị.
Cái thứ hai là các cái sở giao thông vận tải.
Thì cũng nhiều sở giao thông vận tải phản ánh.
Cái việc là cũng băn khoăn lo lắng.
Là khi mà tổ chức vận tải như thế.
Thì khi mà đón cái lượng khách.
Ở các cái tỉnh.
Mà có cái nguy cơ cao và rất cao.
Về địa phương mình.
Thì cái sự phối kết hợp giữa bên vận tải.
Với bên cơ quan y tế ở địa phương.
Rồi chính quyền địa phương.
Phối hợp với nhau như thế nào.
Để đảm bảo là cái việc là tiếp nhận người.
Về địa phương mình.
Thì thực hiện các cái quy định của Bộ Y tế.
Về vấn đề cách ly tại nhà.
Vấn đề xét nghiệm tiếp theo đấy.
Thì cái đó là nếu như không có sự phối hợp chặt chẽ đó.
Thì cũng sẽ có cái nguy cơ.
Về lây lan dịch bệnh.
Thì chúng tôi đề nghị là tăng cường.
Sự phối kết hợp về cái mặt này.
Đó là ở trên góc độ quản lý.
Giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Thế còn đối với các doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Thì họ cần phải làm gì để có thể thích ứng được ạ?
Hiện nay thì các đơn vị kinh doanh vận tải.
Ngoài cái việc mà chuẩn bị về phương tiện đấy.
Thì là đang tích cực.
Kết nối với các cơ quan ở địa phương.
Để tăng cường tiêm vaccine.
Cho anh em lái xe.
Thì cái khâu đó thì cũng đang được.
Các địa phương là rất là quan tâm giải quyết.
Vâng, thưa ông, hiện tại thì.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã đưa ra những quy định.
Rất là nghiêm ngặt đối với đội ngũ lái xe.
Và nhân viên phục vụ trên xe.
Cũng như là các hành khách khi tham gia.
Và các hoạt động vận tải liên tỉnh.
Vậy ông đánh giá như thế nào về những điều kiện này?
Về tính cần thiết cũng như là việc tuân thủ.
Trong thực tế ạ.
Tôi thì tôi nghĩ rằng là cái quy định.
Của Bộ Giao thông và Bộ Y tế.
Đối với cái khu vực mà có nguy cơ.
Cao và rất cao thì cái đó là cũng.
Rất là sát hợp và rất cần thiết.
Tuy nhiên thì hiện nay đấy.
Tôi thấy như khu vực phía Bắc.
Thì hầu hết các tỉnh ở khu vực.
Tây Bắc, khu vực Đông Bắc.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ đó.
Thì đều là các cái tỉnh ở cái vùng vàng.
Hoặc là vùng xanh, đa số các tỉnh ở vùng xanh.
Vậy thì là cái điều kiện.
Để cho phương tiện hoạt động.
Đối với người lái xe, người phục vụ trên xe đấy.
Có lẽ là cũng nên là.
Có cái điều kiện.
Cái mức nó thấp hơn so với.
Cái điều kiện là các cái phương tiện hoạt động.
Ở trên những vùng có nguy cơ cao và rất cao.
Tôi nghĩ là cần phải cụ thể hóa.
Và phân ra cái mức độ như vậy.
Là nó sát hợp với tình hình hơn.
Và nó cũng tạo điều kiện để cho các cái đơn vị vận tải.
Có thể sớm hoạt động trở lại.
Như vậy là cần có sự thích ứng linh hoạt.
Phù hợp với điều kiện của từng địa phương đúng không ạ?
Trong bối cảnh là dịch bệnh diễn biến như thế nào?
Thì ta sẽ có những quy định cụ thể hơn đúng không ạ?
Vâng, thưa ông, rõ ràng là trong bối cảnh hiện nay.
Thì việc mà mở cửa trở lại các hoạt động.
Kinh doanh vận tải cùng với cả.
Việc khôi phục sản xuất kinh doanh là điều vô cùng cần thiết.
Và khi mà chính phủ đã ra.
Nghị quyết mới về việc thích ứng linh hoạt.
Thì cũng đã tính toán những cái lộ trình cụ thể.
Những kịch bản cụ thể đối với từng tình huống.
Quan trọng nhất ở thời điểm này là.
Chúng ta cần phải có sự thống nhất phương án.
Giữa các địa phương, giữa các bộ ngành.
Để có thể đảm bảo vừa phòng chống dịch.
Hiệu quả, bảo vệ được thành quả chống dịch.
Nhưng mà cũng phục vụ đắc lực cho việc là.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã tham gia
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn
Cùng đến với bản tin 113 online.
Cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Thế Cương.